Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày mai, ngày 27 tháng 7, Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to và rải rác có dông.
Riêng vùng núi và Trung du Bắc Bộ có nơi mưa rất to, nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Trên thượng lưu sông Hồng Thái Bình có khả năng xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên từ 2 đến 3 mét.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ ở các tỉnh vùng núi khu vực Bắc Bộ.
Đặc biệt tại các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Hà Giang và Cao Bằng.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai khuyến cáo người dân cần cảnh giác trước các dấu hiệu xuất hiện lũ quét.
Như mưa lớn nhiều ngày ở vùng thượng lưu, nước sông hoặc suối chuyển màu đục.
Có tiếng động bất thường của đất đá hoặc âm thanh lạ trong lòng đất.
Khi thấy các dấu hiệu trên, người dân cần nhanh chóng di chuyển đến nơi có vị trí cao hơn.
Sẵn sàng sơ tán theo hướng dẫn của chính quyền địa phương để bảo đảm an toàn.